Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, các dịch vụ đều có mức giá mềm hơn so với cao điểm hè.
Các địa phương sở hữu vẻ đẹp đặc trưng của mùa thu được nhiều khách du lịch lựa chọn.
Theo đại diện của các công ty lữ hành thì dịp nghỉ lễ năm nay, các dịch vụ đều có mức giá mềm hơn so với cao điểm hè.
Cụ thể với giá máy bay thì đã giảm khoảng 30%.
Trước đây khách sẽ cân đối lựa chọn du lịch nước ngoài và du lịch nội địa với tỷ lệ là 50.
Thì bây giờ sẽ chọn 70% du lịch nội địa và 30% du lịch nước ngoài.
Tây Bắc là một trong những điểm đến được nhiều du khách lựa chọn vào dịp này khi các tỉnh thành phía Bắc đang bước vào mùa thu.